Thưa quý vị, từ đêm nay hoàn lưu mây phía Tây của áp thấp nhiệt đới tiếp tục tác động.
Và gây mưa rào và rông trên diện rộng cho suốt dọc từ Quảng Trị trở vào đến khu vực Bình Thuận.
Và các tỉnh Tây Nguyên. Gần sáng và ngày mai, vùng mưa sẽ mở rộng xuống đến cả khu vực Nam Bộ.
Trong đó các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rông.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 60 120 mm, có nơi trên 150 mm.
Các tỉnh Nam Bộ từ đêm nay trở đi cũng có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 40 tám mươi mm một đợt, có nơi trên 100 mm.
Do vẫn còn có mưa và mây nhiều nên nhiệt độ trong ngày mai ở miền Trung chưa tăng nhiều.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ phổ biến vẫn thấp dưới 20 độ.
Còn ở Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ cũng chỉ từ 19 đến 22 độ, trời tiếp tục rét.
Trong khi ở các tỉnh từ Bình Định đến Phú Yên nhiệt độ nhỉnh hơn.
Và ở ngưỡng từ 23 cho đến 25 độ.
Còn Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận có mức nhiệt là từ 25 cho đến 26 độ.
Các tỉnh Tây Nguyên mức nhiệt ngày mai cũng khá là thấp.
Chỉ duy trì trong khoảng từ 21 đến 24 độ, trời rét về đêm.
Ngay cả khu vực Nam Bộ do có mưa nhiều gần như suốt cả ngày.
Vì thế nền nhiệt ngày mai cũng chỉ giao động trong khoảng là từ 28 cho đến 31 độ.
Ở miền Bắc, xu hướng tăng nhiệt cũng bị chững lại.
Vì khoảng gần sáng và ngày mai sẽ lại có thêm một đợt sóng lạnh nữa.
Tiếp tục tăng cường xuống nước ta.
Mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở hầu khắp các tỉnh vùng núi và trung du.
Phía Bắc vẫn thấp từ 6 đến 9 độ.
Sang ngày mai, miền Bắc nhiều mây hơn, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Ở hầu khắp các tỉnh vùng núi và Trung Du, phổ biến từ 15 đến 18 độ.
Trong khi đó ở vùng đồng bằng, nhiệt độ là từ 19 cho đến 20 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.